Tại Hải Phòng, một mô hình phân loại thu gom, vận chuyển và xử lý tổng hợp chất thải rắn đầu nguồn triệt để ở nông thôn theo phương thức 3R, giảm thiểu, tái chế, tái sử dụng theo phương thức xã hội hóa đã chính thức triển khai.
Xã Tú Sơn, huyện Kiến Thụy là một trong những địa phương nông thôn đầu tiên ở Hải Phòng triển khai phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý tổng hợp chất thải rắn đầu nguồn, triệt để theo phương thức xã hội hóa nhằm bảo đảm phát triển môi trường bền vững.
Đông đảo người dân xã Tú Sơn đã được giới thiệu về tình hình rác thải và những khó khăn, bất cập đặt ra trong quá trình thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải rắn sinh hoạt ở xã Tú Sơn nói riêng và các vùng nông thôn cả nước nói chung, những tác động của ô nhiễm môi trường do rác thải đến sức khỏe và đời sống của người dân.